Phú Yên 18 ca, Long An 8 ca, Bắc Giang 4 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Nghệ An 2 ca, Trà Vinh 1 ca, Vĩnh Long 1 ca. 89 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 12.788 ca, trong đó có 3.745 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng. Do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trong cộng đồng, đặc biệt là có ca tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa nghi nhiễm COVID-19, UBND thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã có quyết định tạm dừng hoạt động chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa kể từ 16 giờ hôm qua ngày 28 tháng 6.
Lý do phải tạm dừng hoạt động chợ Tuy Hòa là vì qua kết quả truy vết điều tra dịch tễ các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở thành phố Tuy Hòa cho thấy.
Những trường hợp này có lịch sử di chuyển tiếp xúc rất phức tạp tại khu chợ này.
Ngoài việc tạm dừng hoạt động chợ Tuy Hòa, UBND thành phố Tuy Hòa còn yêu cầu trung tâm y tế thành phố khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương.
Và người làm việc tại chợ.
Chợ Tuy Hòa, còn gọi là chợ lớn Tuy Hòa, chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa là khu chợ lớn nhất tỉnh Phú Yên với gần 1.000 tiểu thương đang hoạt động.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có công văn hỏa tốc về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, toàn bộ thành phố Quảng Ngãi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ kể từ 0 giờ hôm nay 29 tháng 6.
Cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi cho biết trên địa bàn thị xã Đức Phổ đã ghi nhận 41 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Điều tra dịch tễ cho thấy nhiều người dân từ thị xã Đức Phổ đã đến thành phố Quảng Ngãi và ngược lại.
Do vậy, nguy cơ lây lan, bùng phát dịch trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi là rất cao với 23 xã phường và trên 260.000 dân.
Trước những vấn đề trên, tỉnh Quảng Ngãi quyết định áp dụng giãn cách xã hội thành phố Quảng Ngãi, dù thành phố này chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.
Trước đó, tỉnh Quảng Ngãi quyết định áp dụng chỉ thị 15 đối với thị xã Đức Phổ.
Sau gần 2 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 10 về việc siết chặt và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo lãnh đạo UBND thành phố, sau 2 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 10 về siết chặt tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày 30 tháng 6.
Theo đó, các loại hình dịch vụ kinh doanh không thiết yếu.
Các chợ tự phát cần dừng hoạt động.
Người dân không tụ tập trên 3 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tuân thủ triệt để quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu mọi người giữ khoảng cách tối thiểu 1,5 m tại các địa điểm công cộng, tăng cường xử lý nghiêm các hành vi vi phạm công tác phòng chống COVID-19.
Chủ tịch UBND tp Thủ Đức và các quận huyện chịu trách nhiệm trước UBND tp Hồ Chí Minh nếu để tập trung quá 3 người tại nơi công cộng ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Những thông tin truy nã tội phạm ngay sau đây sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Sĩ Thường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Dương Húc, xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.